Giới chức sân bay Kathmandu của Nepal cho biết vào ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tìm được cả thiết bị ghi âm buồng lái và hộp đen của chiếc máy bay chở 72 người bị rơi một ngày trước đó ở thành phố tại thị trấn Pokhara, miền trung Nepal.
Cho đến nay, nhà chức trách mới tìm thấy 67 thi thể nạn nhân tại hiện trường. Công tác tìm kiếm thi thể các nạn nhân còn lại tại vực sâu 300 m đang phải tạm dừng do có sương mù.
Lực lượng chức năng dự kiến sẽ nối lại hoạt động này khoảng 1 đến 2 giờ đồng hồ khi thời tiết thuận lợi hơn.
Trong số hành khách có 15 người nước ngoài gồm các quốc tịch Ấn Độ, Nga, Hàn Quốc, Argentina, Australia, Pháp và Iceland.
Vào ngày hôm nay, Nepal đã dành một ngày để tưởng nhớ các nạn nhân thiệt mạng trong vụ rơi máy bay thảm khốc nhất tại nước này kể từ năm 1992.
Cùng ngày, Thủ tướng Australia Anthony Albanese đã gửi lời chia buồn tới gia đình các nạn nhân, đồng thời cho biết chính phủ nước này đang xác minh thông tin về công dân Australia có mặt trên chiếc máy bay xấu số.